Theo lãnh đạo Công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu, ba cán bộ là chiến sĩ công an liên quan đến sai phạm.
Để người bán hàng rong lọt vào khu cách ly điều trị cho bệnh nhân COVID-19.
Tại Bệnh viện Đa khoa Bạc Liêu đã bị thi hành kỷ luật.
Mức kỷ luật là cảnh cáo đối với hai thành viên tổ bảo vệ là Đại úy Huỳnh Phú Đô, cán bộ công an phường 5.
Và Thiếu úy Lê Quốc Dương, cán bộ công an phường 3.
Kỷ luật bằng hình thức khiển trách đối với Thượng úy Ngô Thanh Hải, Phó trưởng Công an phường 3.
Tổ trưởng tổ bảo vệ do thiếu trách nhiệm để xảy ra việc người bán hàng rong vào khu cách ly điều trị bệnh nhân mắc COVID-19.
Hiện Ủy ban nhân dân thành phố Bạc Liêu đang tiến hành xem xét xử lý đối với các cán bộ để xảy ra sai phạm trên.
Theo chỉ đạo của Bí thư, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.